Vào hồi 16 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,4 độ Vĩ Bắc, 108,4 độ Kinh Đông, cách Côn Đảo khoảng 200 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km trên giờ, giật cấp.
Vùng gió mạnh trên cấp 6, gió giật mạnh trên cấp 9, có bán kính khoảng 150 km về phía Tây Bắc, khoảng 80 km về phía Đông Nam tính từ vùng tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu thêm, tốc độ di chuyển từ 15 đến 20 km trên giờ.
Đến 4 giờ ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,5 độ Vĩ Bắc, 105,8 độ Kinh Đông, ngay trên phía tây Côn Đảo và vùng biển từ Trà Vinh đến Cà Mau.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, 75 đến 90 km trên giờ, giật cấp 12.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây và suy yếu thêm, tốc độ di chuyển khoảng 20 km trên giờ.
Đến 16 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,7 độ Vĩ Bắc, 103,4 độ Kinh Đông trên khu vực vùng biển Cà Mau, Kiên Giang.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 11.
Từ chiều nay 25 tháng 12, vùng biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau, bao gồm cả Côn Đảo, có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 9, giật cấp 12.
Trên đất liền các tỉnh Sóc Trăng, Hậu Giang, Bạc Liêu, Cà Mau có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 11.
Các tỉnh Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Kiên Giang có gió cấp 6, giật cấp 8.
Trên đất liền các khu vực khác thuộc Nam Bộ có gió giật cấp 7.
Riêng các tỉnh từ Bình Định đến Bình Thuận do kết hợp với không khí lạnh nên có gió mạnh cấp 6 giật cấp.
Ven biển các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Cà Mau có khả năng nước biển dâng do bão khoảng 0,5 mét, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Từ sáng nay, do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Bắc, bão số 16 kết hợp với không khí lạnh.
Ở vùng biển từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng biển Ninh Thuận, Bình Thuận bao gồm cả đảo Phú Quý có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.